Tại Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chia xóa đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng, ước tính số tiền mà các đối tượng đã cá cược là lên tới gần 200 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng gồm Phùng Thế Tài, Nguyễn Thị Diễn, Phan Quang Tiền.
Bùi Minh Bảo Bảo, Nguyễn Thanh Tiến và Trần Văn Thưởng cùng chú tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng.
Cơ quan công an xác định Phùng Thế Tài và Nguyễn Thị Diễm Chi cùng góp vốn để điều hành đường dây cá cược bóng đá thông qua trang web bóng88.com.
Ngoài số tiền hưởng lợi thông qua việc mua bán điểm đánh bạc giữa đầu trên và đầu dưới, các đối tượng này còn hưởng tiền hoa hồng 0,25% trên tổng số tiền đánh bạc.

Tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Tài và Chi đã nhờ Phan Quang Tiền chia nhỏ thành các tài khoản cấp độ đại lý.
Từ ngày 28 tháng 8 năm 2022 đến ngày 8 tháng 12 năm 2022, các đối tượng Bảo, Tiến, Thưởng đã sử dụng 11 tài khoản đại lý để phân thành 57 tài khoản thành viên cho các con bạc tham gia đặt cược.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng không gian mạng nhằm xóa dấu vết, hoạt động rất tinh vi.

tỉnh đồng nai bình dương tài và chi đã nhờ phan quang tiền chia nhỏ thành viên cho các con bạc tham gia đặt cược